Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA, cơ quan chịu trách nhiệm giám sát tất cả các loại thuốc, các thiết bị và thực phẩm chức năng trên thị trường tiêu dùng Mỹ, đã bất ngờ tiến hành một cuộc điều tra thành phần trong những loại thực phẩm chức năng được bán tại bốn nhà bán lẻ lớn nhất nước Mỹ, đó là Walmart, Target, Walgreens và GNC.
Kết quả gây chấn động thế giới khi chỉ có 21% thành phần trong đó được liệt kê đúng như mô tả trên bao bì sản phẩm.
Còn lại 79% số lượng được đưa đi kiểm tra đều phát hiện nhà sản xuất cố tình pha tạp chất và những chất độn rẻ tiền có nguy cơ gây bệnh cho người tiêu dùng, gồm cả bột mì, bột củ cải, bột tỏi, bột đậu nành.
Trong danh sách các sản phẩm cấm lưu hành của lực lượng chức năng bang New York có nhắc đến những cái tên khá nổi tiếng như thực phẩm chức năng hỗ trợ điều trị trầm cảm St. John Wort, thực phẩm chức năng tăng cường tuần hoàn não Ginkgo.

Thực phẩm chức năng giúp ngủ ngon Valeria Roots.
Có tới 20% sản phẩm giảm cân và sản phẩm tăng cường khả năng miễn dịch đều được phóng đại về công dụng.
Ngay lập tức, Tổng trưởng lý New York đã yêu cầu bốn nhà bán lẻ Walmart, Target, Walgreens và GNC phải rút các loại thực phẩm chức năng không đạt tiêu chuẩn ra khỏi hệ thống tiêu thụ.
Đó là câu chuyện của 4 năm trước, song dường như cho tới nay, vấn đề quản lý thị trường thực phẩm chức năng tại Mỹ vẫn chưa giảm sức nóng.
Vấn đề là ở chỗ FDA không yêu cầu thực phẩm chức năng được chứng minh an toàn và hiệu quả. Điều này khác với dược phẩm.
Các nhà sản xuất thực phẩm chức năng chỉ được yêu cầu phải báo cáo bất kỳ tác dụng phụ từ các phản ứng dị ứng đến các phản ứng nghiêm trọng hơn cho FDA.
Cơ quan này cũng chỉ bỏ các thực phẩm chức năng trên thị trường nếu chúng có biểu hiện không an toàn hoặc nếu chúng được dán nhãn không chính xác.
Rõ ràng là có một khoảng cách đáng kể trong cách đánh giá dược phẩm và thực phẩm.
Chức năng, ngành công nghiệp dược phẩm phải tuân thủ những quy định rất chặt chẽ từ quá trình thử nghiệm khoa học nghiêm ngặt trên động vật rồi trên người.
Các kết quả phải cho thấy độ an toàn và hiệu quả.
Sau đó những dữ liệu này phải được trình lên FDA trước khi cơ quan này phê duyệt bất kỳ loại thuốc nào.
Nói cách khác thì sản phẩm bổ sung có tác dụng thế nào, độ an toàn ra sao là do tính tự giác của các nhà sản xuất là chính.
Fda chỉ yêu cầu trên bao bì của các sản phẩm chức năng phải ghi rằng.
Các sản phẩm này không có tác dụng chữa bệnh.
Điều này đặt ra câu hỏi FDA có nên đặt ra thêm các quy định chặt chẽ hơn liên quan đến thực phẩm chức năng.
Các nhà khoa học Mỹ đã phân tích các mẫu xét nghiệm bệnh phẩm của 63 khoa cấp cứu của các bệnh viện ở Mỹ trong 8 năm.
Kết quả cho thấy đối với hơn 28% trường hợp cấp cứu là người trưởng thành tuổi từ 20 đến 34.
Các loại thực phẩm chức năng hỗ trợ giảm cân là thủ phạm chính.
Dẫn đến hơn một nửa ca cấp cứu.
Mỗi năm ở lứa tuổi này, với các triệu chứng liên quan đến tim mạch như đau ngực, rối loạn nhịp tim.
Đáng chú ý, các sản phẩm giảm cân khiến khoảng 3.339 lượt phụ nữ cấp cứu mỗi năm, gấp 3 lần so với nam giới.
Trong số những nạn nhân của thực phẩm chức năng kém chất lượng có tới 21,6% là trẻ em dưới 5 tuổi.
Từ các kết quả phân tích, các nhà khoa học đi đến kết luận việc lạm dụng thực phẩm chức năng được cho là nguyên nhân.
Khiến 23.000 trường hợp phải cấp cứu mỗi năm tại Mỹ.
Người trưởng thành không có vấn đề nghiêm trọng về sức khỏe thì nên bổ sung vitamin tự nhiên.
Thông qua chế độ ăn uống lành mạnh chứa nhiều rau củ, trái cây, các loại hạt.
Đây được coi là cách tốt nhất để đạt sức khỏe vàng.
Luật về thực phẩm chức năng được ban hành tại Mỹ năm một nghìn chín.
Trong đó quy định các nhà sản xuất phải ghi rõ trên bao bì rằng đây không phải là thuốc chữa bệnh.
Song mới đây nhất.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA đã yêu cầu 17 công ty sản xuất thực phẩm chức năng tại nước này.
Sớm đưa ra lời giải thích hợp lý cho việc các công ty này bán ra thị trường hơn 58 loại sản phẩm.
Với quảng cáo là có thể chữa được nhiều bệnh lý nghiêm trọng, trong đó có cả Alzheimer.
Các công ty sản xuất thực phẩm chức năng thu được lợi nhuận nhờ đánh vào lòng tin của người dùng.
Trong khi người dùng đặt hoàn toàn niềm tin vào khả năng chữa bệnh của các loại thực phẩm chức năng này.
Họ có thể mất cơ hội chữa bệnh.
Nếu không điều trị kịp thời, thực phẩm chức năng không phải là thần dược chữa bách bệnh.
Người tiêu dùng cần cảnh giác trước việc nhà sản xuất quảng cáo quá nhiều lợi ích cho một sản phẩm.
Dẫu vậy, trước cơn thủy triều dịch bệnh đang tăng cao như hiện nay.
Nhu cầu sử dụng thực phẩm chức năng như một kiểu vaccine dự phòng sẽ ngày càng tăng mạnh.
Một cuộc khảo sát của Hội đồng Dinh dưỡng, cơ quan nghiên cứu khoa học về thực phẩm chức năng tại Mỹ cho thấy.
Khoảng 68% người trưởng thành ở Mỹ, tương đương 150 triệu người.
Sử dụng thực phẩm chức năng và khoảng 50% trong số này sử dụng với mức độ thường xuyên.
Già hóa dân số, gia tăng tỷ lệ các bệnh do lối sống và tăng chi phí chăm sóc y tế.
Là những yếu tố quan trọng thúc đẩy sự tăng trưởng của thị trường thực phẩm chức năng.
Không thể phủ nhận thực phẩm chức năng có lợi ích đối với sức khỏe của con người.
Song cũng có tính hai mặt.
Thói quen nghĩ gì uống nấy có thể dẫn người tiêu dùng tới sự lạc lối.
Trong việc sử dụng thực phẩm chức năng, qua đó tạo cơ hội cho hàng giả, hàng kém chất lượng.